Sau 2 tuần xảy ra sự cố đổ trộm dầu thải tại nhà máy nước sông Đà.
Các cơ quan chuyên môn đã nhanh chóng vào cuộc xử lý ô nhiễm nguồn nước.
Theo Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam, đến nay công việc khoanh vùng.
Ngăn chặn dầu thải phát tán cơ bản đã xử lý xong.
Tuy nhiên, đối với khối lượng dầu lớn còn ngấm trong bùn đất, cây cỏ ven sông suối còn tồn tại.
Vì vậy, công tác khắc phục vẫn đang được đơn vị tích cực triển khai.
Đây là vị trí các đối tượng đã đổ trộm dầu thải xuống suối Châm.
Do khối lượng dầu thải đổ ra môi trường quá lớn.
Nên toàn bộ đất cát khu vực sườn đồi bị nhiễm dầu sẽ được xúc hết đem đi tiêu hủy.
Đến nay, nhiều diện tích đất đã được tập kết về vị trí an toàn để chờ xử lý.
Còn tại hồ Đầm Bài, nơi cung cấp nước cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Một lượng lớn dầu thải cũng đã hòa vào trong nước.
Để làm sạch dầu loang trong hồ này, hàng chục chiếc phao và màng lọc dầu đã được bố trí.
Để ngăn cũng như hạn chế dầu khuếch tán ra bên ngoài.
Về cái lượng dầu tràn ở trên mặt thì khi mà chúng ta lắp phao và cái lưới lọc dầu.
Thì có thể thu hồi triệt để được lượng dầu phát tán.
Vị trí đặt thì là tại các cái kênh lấy nước vào nhà máy.
Phao thì chúng tôi thiết kế là để ngăn ngừa dầu tràn.
Và cái lưới lọc thì để thu hồi các hạt dầu lơ lửng trong nước.
Nhiều ngày nay, công việc thau rửa, hút bỏ bùn thải dưới đáy sông.
Vẫn đang được các chuyên gia thực hiện.
Bùn cát dưới đáy sông suối sau khi hút lên sẽ được cách ly, đem phơi.
Để lấy số cặn, cát dính dầu để tiêu hủy.
Cái công việc tiếp theo của chúng tôi là vệ sinh tất cả đất đá, cỏ, bùn nhiễm dầu.
Ở hai bên bờ suối thì sẽ có một phần dầu nào đó sẽ thôi ra, sẽ nhả ra ngoài nước suối.
Và chúng tôi tại sao phải đặt liên tục các tấm lọc như thế?
Bởi vì để cho dầu khi mà nhả ra từ bờ suối sẽ không còn cơ hội.
Để mà khuếch tán vào trong nước, dính vào các hạt phù sa.
Và xa lắng xuống dưới nữa.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, chỉ trong hơn một tuần.
Mọi công tác khắc phục khẩn cấp đã được triển khai.
Trong đó, ngăn chặn hoàn toàn dầu loang đã được Trung tâm ứng phó.
Sự cố môi trường hoàn thành.
Tuy nhiên, việc thu gom sạch sẽ toàn bộ số dầu loang trong môi trường.
Vẫn sẽ được tiến hành trong thời gian tới để tránh ô nhiễm do tồn dư gây ra.